Chuyển sang một số tin tức về giao thông.
Thông tin về báo chí, ông Phan Quốc Anh, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam.
Cho biết là đơn vị này đang phong tỏa tuyến đường sắt Bắc Nam, khu gian Kim Lũ, Đồng Lê, tỉnh Quảng Bình.
Lý do là vào đầu giờ chiều qua, trong khi đang thi công đường sắt thuộc dự án vốn trung hạn 7.000 tỷ.
Đơn vị thi công phát hiện có bom nằm sâu dưới đất tại vị trí cách đường sắt khoảng 1 mét nên dừng thi công.
Báo khẩn cấp để ngành đường sắt dừng chạy tàu qua khu vực, đồng thời báo các cơ quan chức năng xử lý.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt cho biết đang phối hợp với các cơ quan trên địa bàn khẩn trương.
Có biện pháp rà soát xử lý bom để nhanh chóng thông đường.
Sự cố này đã gây ách tắc đường sắt Bắc Nam.
Hiện đang có hai đoàn tàu khách thống nhất se 7 và se 8 dừng chờ thông đường tại các ga Kim Lũ, Đồng Lê.
Ngoài ra còn nhiều đoàn tàu hàng cũng đang phải dừng chờ ở các ga dọc đường.